Liên quan đến vụ lật thuyền giữa lòng hồ thủy điện Pleikrong, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Kon Tum vừa phối hợp với các lực lượng chức năng tìm thấy thi thể hai nạn nhân bị đuối nước.
Cụ thể vào trưa ngày 7 tháng 10 có một nhóm gồm 7 thanh niên đi thuyền ra lòng hồ thủy điện Pleikrong ở xã Hà Mòn, huyện Đắc Hà tổ chức câu cá và ăn uống.
Đến cuối giờ chiều thì nhóm thanh niên trèo thuyền vào bờ và có 4 người về trước, 3 người còn lại do có người để quên điện thoại nên trèo thuyền quay lại tìm.
Sau khi quay về cách bờ khoảng 30 mét thì bất ngờ thuyền bị lật và chỉ một người bơi được vào bờ. Hai người còn lại là anh Nguyễn Văn Khiếu, 27 tuổi và chị Đào Thị Kiều Oanh, 29 tuổi bị nước cuốn trôi mất tích.
Sau 2 ngày tích cực tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể hai nạn nhân.